Sáng nay, ngày làm việc thứ 6, phiên xét xử vụ đánh bạc nghìn tỷ qua mạng tiếp tục thẩm vấn với nhóm bị cáo thuộc các công ty trung gian.
Giúp đường dây do Phan Xảo Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu vận hành thanh toán, hợp thức tiền bất chính.
Chủ tọa cho biết với Bộ Thông tin và Truyền thông, cơ quan điều tra đã có văn bản yêu cầu Bộ trả lời các vấn đề liên quan.
Trong quá trình xét xử, hội đồng xét xử đã yêu cầu triệu tập ba nhà mạng, nhưng cả ba nhà mạng có đơn xin xét xử vắng mặt.
Đồng thời trong hồ sơ vụ án đã có lời khai đầy đủ của cả ba nhà mạng.
Trước khi bước vào phần xét hỏi phiên sáng nay, chủ tọa đề nghị lực lượng công an cách ly bị cáo Nguyễn Văn Dương để phục vụ việc thẩm vấn được bảo đảm.
Trong phần xét hỏi, bị cáo Nguyễn Quốc Tuấn, nguyên giám đốc trung tâm game công ty CNC, nhiều lần từ chối không trả lời các câu hỏi của luật sư.
Theo cáo trạng, tháng 11 năm 2016, Nguyễn Văn Dương chỉ đạo Nguyễn Quốc Tuấn xây dựng hệ thống kỹ thuật để phát hành thẻ vCard.
Với mục đích dần thay thế thẻ cào viễn thông của các nhà mạng làm phương tiện thanh toán cho game bài Tip Club.
Tuấn chỉ đạo Phạm Tuấn Anh, Vũ Văn Vĩ và Nguyễn Ngọc Thịnh thực hiện, sau đó giao cho Vũ Văn Vĩ vận hành sinh thẻ.
Kết nối với cổng thanh toán Petgate 247 để gạch thẻ thanh toán cho game bài Tip Club.
Chiều nay, hội đồng xét xử đã tiến hành thẩm vấn Phan Sào Nam, một trong những kẻ chủ mưu đã thành lập và vận hành hai game đánh bạc là Rick và Tip.
Thông tin chi tiết về ngày làm.
Việc thứ 6 phiên tòa xét xử vụ án này sẽ được chúng tôi cập nhật trong bản tin tiếp theo.
Mời quý vị cùng theo dõi.